Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chủ trì hội nghị giới thiệu bản đồ sạt lở bờ sông.
Xói lở bờ biển vùng đồng bằng sông Cửu Long. Tham dự có đại diện 13 tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy diễn biến phức tạp của sạt lở bờ sông, bờ biển có xu thế ngày càng gia tăng cả về phạm vi và quy mô.
Bản đồ sạt lở bờ sông, xói lở bờ biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cả nước hiện đã xác định được 562 điểm trên tổng số 786 km sạt lở bờ sông, bờ biển.
Trong đó có 55 điểm với 173 km sạt lở đặc biệt nguy hiểm, 507 điểm sạt lở nguy hiểm và sạt lở bình thường, tổng chiều dài 613 km.
Bản đồ này cập nhật toàn bộ cái thông tin về tình hình thiên tai diễn biến ở vùng ven sông và ven biển ở đồng bằng sông Cửu Long để đưa vào.
Và cái thông tin này cũng có thể được cập nhật bởi những người tại địa phương.
Trong điều kiện nguồn lực còn hạn hẹp, chính phủ vẫn ưu tiên phân bổ nguồn kinh phí để giảm thiểu những tác động từ sạt lở bờ sông, bờ biển gây ra.
Vì vậy, cần phải thực hiện đồng bộ các giải pháp, trong đó việc ứng dụng bản đồ sạt lở bờ sông, xói lở bờ biển vùng đồng bằng sông Cửu Long là một trong những giải pháp để nâng cao khả năng dự báo, cảnh báo, hỗ trợ các nhà quản lý, chính quyền địa phương và cộng đồng tiếp cận trực tiếp nhanh chóng, chi tiết các vị trí, hình ảnh và video tại các khu vực sạt lở nhằm từng bước kiểm soát an toàn về phòng chống sạt lở trước mắt và lâu dài.